Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với Ban Tổ chức Trung ương và Thành ủy Cần Thơ đã tổ chức hội nghị tập huấn nghiệp vụ công tác xây dựng Đảng cho lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên, các cơ quan thông tấn báo chí khu vực phía Nam.
Tại lớp tập huấn, hơn 100 đại biểu là lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương khu vực phía Nam đã được nghiên cứu, quán triệt, học tập các chuyên đề như một số vấn đề mới trong công tác xây dựng Đảng.
Từ Đại hội 12 đến nay, những điểm mới về xây dựng chỉnh đốn Đảng trong văn kiện Đại hội 12, qua đó giúp các đồng chí lãnh đạo, phóng viên, biên tập viên hiểu rõ hơn về những nhiệm vụ trọng tâm của công tác tổ chức xây dựng Đảng.
Đặt ra yêu cầu, nhiệm vụ đối với công tác thông tin, tuyên truyền nhằm thu hút sự tham gia tích cực của cả hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân, góp phần xây dựng chỉnh đốn Đảng ngày càng trong sạch, vững mạnh toàn diện.